Cuối buổi làm việc chiều nay ngày 15 tháng 6, phiên chất vấn của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 đã kết thúc.
Điều mà nhiều đại biểu Quốc hội cảm nhận đó chính là sự quyết tâm của các vị trưởng ngành.
Và các lãnh đạo chính phủ trong việc trả lời các chất vấn của các đại biểu và cử tri cả nước.
Có thể thấy đây là cái phiên chất vấn mà dài nhất trong các cái kỳ họp trước đây.
Và do vậy mà cái thời gian mà các bộ trưởng trả lời thì nó cũng khá là thỏa mãn các cái yêu cầu của đại biểu.
Và trong cái trả lời chất vấn của Bộ trưởng thì tôi thấy rất rõ là có đến 3 bộ trưởng đã nhận trách nhiệm.
Trong cái công tác quản lý ngành của mình ngay từ phiên đầu tiên của chất vấn.
Và trong cái phiên chất vấn này thì cũng đã đề cập được tới những cái vấn đề mà cử tri và nhân dân đang quan tâm.
Những vấn đề bức xúc nóng trong từng cái lĩnh vực của các ngành.
Và cái ở đây thì tôi rất là ấn tượng bởi vì cái thời gian mà cho các đại biểu.
Chất vấn và tranh luận thì cũng rất là sôi nổi.
Rất là nhiều câu hỏi chất vấn trở lại đối với lại các bộ trưởng cũng như với các cái câu hỏi của các và tham luận của các cái đại biểu trước đó.
Thì cũng thể hiện một cái sự rất là quan tâm của các đại biểu về những cái vấn đề này.
Trả lời chất vấn của Phó Thủ tướng chiều nay thì Phó Thủ tướng cũng đã giải trình tổng thể.
Về những cái công tác của chính phủ thời gian qua, những cái lĩnh vực mà chính phủ chưa làm được.
Và những cái trách nhiệm mà chính phủ cần phải hoàn thành.
Tuy nhiên thì tất nhiên rằng là đây là một cái phiên thảo luận rất là rộng, rất là đa ngành, đa lĩnh vực.
Cho nên là tôi nghĩ là sẽ tốt hơn nếu mà đăng đàn không chỉ có mình Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Mà có các phó thủ tướng phụ trách các lĩnh vực khác thì những cái vấn đề mà đại biểu tiếp cận.
Và đại biểu nêu có thể sẽ được giải đáp một cách thỏa đáng hơn và đáp ứng được yêu cầu của đại biểu.
Thì cho đến nay chúng tôi nhận thấy rằng.
Đã có 3 bộ trưởng trước khi trả lời chất vấn đã nhận trách nhiệm một cách rất thẳng thắn.
Và cũng mong muốn rằng những cái vấn đề mà cử tri đề cập, các đại biểu nêu.
Thì sẽ được giải quyết và có những các cái giải pháp thấu đáo.
Đấy là những cái điểm mà chúng tôi đánh giá cao là các bộ trưởng thẳng thắn.
Dám nhận trách nhiệm khi mà thấy rằng cái ngành mình với cương vị là tư lệnh còn chưa làm được.
Vẫn còn những vấn đề yếu kém.
Thì qua cái việc mà nhận trách nhiệm đó thì chúng tôi tin rằng là các bộ trưởng cũng sẽ cùng với cả.

Là đáp ứng được cái vấn đề mà cần giải quyết.